Tỉnh Hà Tĩnh long trọng tổ chức kỷ niệm 60 năm Bác Hồ về thăm Hà Tĩnh và 10 năm thành lập thành phố Hà Tĩnh.
Đến dự lễ kỷ niệm có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Năm qua, khắc ghi những lời dạy của Bác Hồ, Đảng bộ, quân và dân Hà Tĩnh đã đoàn kết một lòng.
Nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thử thách, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Từng bước đưa Hà Tĩnh thoát khỏi tình trạng tỉnh nghèo, vươn lên sánh vai với các tỉnh bạn trong cả nước.
Đến nay, kinh tế Hà Tĩnh đã có những bước phát triển đột phá, cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực.
Kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội ngày càng hoàn thiện, sản xuất nông nghiệp phát triển theo hướng nâng cao năng suất và chất lượng.
Sản xuất công nghiệp đạt tốc độ tăng trưởng khá, nhiều cơ sở sản xuất công nghiệp mới.
Nhiều dự án kinh tế trọng điểm được triển khai hiệu quả.
Cải cách hành chính và môi trường đầu tư được cải thiện mạnh mẽ, thu hút được nhiều nguồn lực phục vụ phát triển.
Đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân được nâng cao, công tác xây dựng Đảng, chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể có nhiều chuyển biến tích cực.
Hà Tĩnh từ một địa phương nông nghiệp lạc hậu đã trở thành điểm sáng của cả nước về xây dựng nông thôn mới.